Thưa quý vị và các bạn, sáng 5 tháng 6 năm 2009, tại một bến sông thuộc phường 2 thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Người dân đã phát hiện một thi thể bị quấn trong một chiếc bao tải và trôi dạt vào bờ.
Khi đến hiện trường thì các điều tra viên đã không khỏi bất ngờ khi nhìn thấy da mặt của nạn nhân từ vùng trán đến vùng cằm.
Thậm chí cả hai vành tay đều đã biến mất.
Nghi án sát thủ lột da mặt nạn nhân để gây khó khăn cho công tác điều tra.
Tuy nhiên, chỉ sau gần 3 ngày thì Công an tỉnh Bến Tre đã vén bức màn bí mật vụ án giết người hết sức dã man này.
Vậy cơ quan công an đã làm như thế nào để đưa kẻ thù ác ra trước ánh sáng và chịu hình phạt trước pháp luật?
Đó sẽ là những nội dung chính trong chương trình Hồ sơ vụ án ngày hôm nay.
Sau khi nhận được tin báo của công an thành phố Bến Tre, chúng tôi là tiến hành báo với lãnh đạo đơn vị tổ chức thành lập đoàn khám nghiệm tử thi.
Tiến hành xuống với cái hiện trường để tiến hành các cái biện pháp nghiệp vụ khám nghiệm tử thi.

sau khi thám nghiệm chị xác nhận là da mặt của nạn nhân bị lột

Nạn nhân bị chết không phải do ngạt nước mà bị vật cứng đập vào đầu.
Gây chấn thương sọ não, đứt động mạch dẫn đến tử vong.
Bên cạnh đó, trên cổ còn rất nhiều vết thương do vật sắc nhọn đâm vào.
Điều này củng cố nhận định của cơ quan điều tra rằng đây là một vụ án mạng.
Nạn nhân bị giết ở một nơi khác rồi quăng xuống sông để phi tang.
Trước tình hình đó thì chúng tôi đã huy động toàn bộ lực lượng trinh sát, điều tra viên, cán bộ điều tra của phòng cảnh sát hình sự.
Cũng như là lực lượng trinh sát địa bàn.
Rồi công an thành phố Bến Tre và công an các phường nhận được cái thông tin để chúng ta xác định là truy tìm cái tung tích nạn nhân.
Bởi lẽ cái đoạn sông Bến Tre, cái đoạn này là nó từ ngoài vào Bến Tre vào trong thì nó có tới cái giáp nước ở khu vực phường 8.
Và hai bên thì một bên là phố, một bên là vườn.
Do vậy cái hiện trường chính để xác định cái vụ án này rất là khó khăn.
Và đầu tiên để giải quyết vụ án này đặt ra đối với người chủ trì.
Cũng như lực lượng điều tra khám phá vụ án này là phải thông qua nhiều biện pháp nghiệp vụ, đặc biệt là cái.
Cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, cái này là một vấn đề hết sức quan trọng.
Chính vì đó cho nên kết quả khám nghiệm thì phải nói rằng gặp rất là nhiều khó khăn.
Làm sao chỉ đạo cho cái lực lượng kỹ thuật hình sự, lực lượng pháp y thu lượm dấu vết để phục vụ tốt cho công tác truy nguyên sau này.
Mà đặc biệt là phải xác định được là tung tích nạn nhân.
Truy tìm cho bằng được tung tích nạn nhân ngay lúc này.
Là nhiệm vụ hàng đầu, bởi muốn điều tra khám phá được vụ án này thì điều đầu tiên phải biết là nạn nhân là ai, ở đâu và làm nghề gì.
Nhiệm vụ này được đặt lên vai các cán bộ kỹ thuật hình sự, phải nhanh chóng sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Căn cứ vào các dấu vết thu được cùng công tác khám nghiệm tử thi để tìm ra tung tích nạn nhân trong thời gian sớm nhất.
Mối quan hệ xã hội thì chúng tôi được rà soát và chúng tôi nắm được là khoảng là 60 người có mối quan hệ với nạn nhân.
Các trinh sát viên tiếp tục được tung ra, nắm thông tin về các đối tượng liên quan.
các trinh sát viên tiếp tục được tung ra nắm thông tin về các đối tượng liên quan
Tác xác minh những người có mối quan hệ với nạn nhân Thúy Ngân thì một chi tiết rất nhỏ mà cơ quan điều tra đã không bỏ qua khi khám nghiệm tử thi.
Đó chính là cái bao ni lông dùng để chứa xác của người xấu số.
Cái hướng đi như thế thì chúng tôi là xác định là cái bao này nó có liên quan đến đối tượng.
Thì đối tượng đi từ hướng nào?
Sau đó thì chúng tôi tiếp tục rà soát cái mối quan hệ của nhiều đối tượng.
Trong đó có đối tượng mà chúng tôi đặt vấn đề là có mối quan hệ đối với nạn nhân.
Phát hiện manh mối của chiếc bao ni lông dùng để bỏ xác nạn nhân.
Đã giúp cho các điều tra viên ban chuyên án loại bỏ nhanh các đối tượng không có khả năng liên quan đến vụ án.
Ẩn số của vụ án tưởng chừng như mờ mịt trong ngày đầu.
Ngay từ khi phát hiện tử thi của Thúy Ngân đã dần dần hiện ra trong ngày thứ hai.
Qua rà soát và xác minh nhanh thì chúng tôi dần dần rỡ ra.
Và riêng cái phát hiện được cái đối tượng là Phạm Duy Nhân.
Sinh năm 1989, nơi đăng ký thường trú là ở ấp 3, xã Hữu Định.
Huyện Châu Thành, tỉnh Trang là có nhiều cái biểu hiện là nghi vấn.
Phạm Văn Nhân là sống chung với như vợ chồng với nạn nhân.
Thuê nhà trọ ở địa bàn thành phố Bến Tre là thuộc ở khu phố 4 phường 7.
Rồi cái về tại cái thời điểm mà nạn nhân Ngân chết thì về chỗ Phạm Duy Nhân cũng đã dọn phòng không còn ở đó.
Rồi không biết rõ là đi đâu làm gì.
Xác định cái đối tượng này nó có liên quan đến cái trực tiếp đến cái vụ án.
Chính vì vậy mà chúng tôi tiến hành báo cáo xin ý kiến.
Và chúng tôi khám xét cái nơi mà đối tượng có mặt ở đó.
Đó là nhà ngoại của đối tượng tại Mỹ Thạnh, Giồng Trôm.
Và trong quá trình khám xét đó thì chúng tôi thu giữ được những cái vật chứng nó có liên quan đến vụ án.
Tuy nhiên hiện trường vụ án ở đâu thì chúng tôi chưa xác định được hiện trường chính.
Mà trong đó là có là các cái quạt máy nè, quần áo của đối tượng.
Còn nạn nhân thì chúng ta không thu thập được rồi quạt máy các thứ.
Thì qua xem xét cái này thì có những cái dấu vết nó tồn tại trên những cái đồ vật của nạn.
Của đối tượng mang về gửi ở nhà bà ngoại.
Nó có dấu vết nó liên quan đến một vụ án hình sự xảy ra.
Mà khả năng trực tiếp là liên quan tới vụ án nạn nhân là em Tiến Anh.
Lúc này, mọi thông tin mà các điều tra viên thu thập đã được trinh sát báo cáo đầy đủ.
Nguồn tin về Phạm Duy Nhân đã được điều tra viên phối hợp với cảnh sát khu vực.
Công an phường qua công tác quản lý cư trú đã trùng hợp với các thông tin.
Mà các mũi trinh sát hiện trường thu thập được.
Sau hơn một ngày tỏa đi khắp các địa bàn trên thành phố Bến Tre.

chúng tôi xác định được cái mối quan hệ của nạn nhân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc vấn đề người dân và đặc
Tức là phòng trọ sơn mới. Tuy nhiên thì qua quá trình khám nghiệm thì chúng tôi có phát hiện nhiều dấu vết máu phun bắn còn lưu lại.
Sau đó chúng tôi tiến hành thu để giám định ADN, thì kết quả xác nhận là của nạn nhân Nguyễn Thị Thúy Ngân.

Thông tin vào đó là sự thật, đó tôi cùng một cán bộ của đội 2.
Thời điểm đó tôi là đội trưởng.
Đội tuyến địa bàn.
Tôi đồng chí Di mới đi qua xác minh.
Thì đi đến qua chỗ mà.
Nhà của đối tượng Thanh này thì ở bên Mỹ Hòa Hưng.
Thì chúng tôi đến Mỹ Hòa Hưng.
Và được những người dân xung quanh.
Cho biết là nhà có một cái đám tang.
Nhưng mà không xác định là đám tang của ai.
Thì hỏi thăm vòng vòng thì biết đó là đối tượng Thanh.
Chúng tôi mới đi tìm xác minh.
Thì đến một cái khu này nói là nghe nói là.
Thanh đến đem.
Thanh đi thiêu ở trong cái lò thiêu.
Của phường Mỹ Hòa.
Thì tôi với cán bộ Di này, hai anh em đến phường Mỹ Hòa.
Xác minh gặp ngay cái người.
Trực ngay ca thiêu hôm đó.
Thì anh được anh cho biết.
Là cái người thiêu này nói chung là.
Cũng hơi có cái vấn đề khả nghi.
Đem cái quách vô là kêu thiêu đại đi.
Nói gì con họ là đi.
Biển đã chết mất xác rồi.
Do đó để làm một cái thủ tục để gửi vô chùa thôi.
Thì chúng tôi.
Với cán bộ này là hai anh em mới đi.
Tìm những cái.
Nơi chùa mà bên khu của Thanh thường ở là bên Mỹ Hòa Hưng.
Nghi ngờ có sự bất thường.
Trong cái chết của Lê Trọng Thanh.
Trung tá Dương Thái Nhân.
Đã tìm đến ngôi chùa trên khắp thành phố Long Xuyên.
Để tìm nơi gửi tro cốt của hắn.
Kết quả tại chùa Quảng Đức.
Thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên.
Trung tá Nhân tìm được di ảnh.
Và hũ tro cốt mang tên Lê Trọng Thanh.
Được cất giữ tại đây.
Thông tin về người đàn ông giống hệt Lê Trọng Thanh.
Mang theo súng xuất hiện tại quán Hải Nhi.
Càng làm tăng thêm nghi ngờ.
Cho cơ quan điều tra về thực hư.
Cái chết của hắn.
Các mũi trinh sát được tung ra.
Để truy tìm sự thật.
Tất cả di biến động của người thân.
Trong gia đình Thanh được giám sát chặt chẽ.
Lúc này mẹ của Lê Trọng Thanh.
Là bà Doãn Thị Nhàn.
Đã rời An Giang lên Bình Dương.
Làm thuê kiếm sống.
Em trai của Thanh.
Lê Trọng Cường.
Là đối tượng có biểu hiện.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Thuộc diện quản lý.
Của công an thành phố Long Xuyên.
Tổng hợp thông tin.
Từ các mũi trinh sát cho biết.
Cả bà Doãn Thị Nhàn.
Và Lê Trọng Cường.
Vẫn thường xuyên liên lạc.
Với một người đàn ông sinh sống.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Người đàn ông này.
Tuy mang tên họ khác.
Nhưng đã được các trinh sát.
Nhanh chóng xác định.
Đó chính là Lê Trọng Thanh.
Tuy đã khai tử.
Nhưng Thanh vẫn coi trời bằng vung.
Khi thường xuyên đi lại.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và An Giang.
ngày mười bảy tháng năm năm hai nghìn mười
Một nguồn tin cho biết.
Lê Trọng Thanh đang có mặt.
Tại nhà hàng Bảo Giang.
Thuộc phường Mỹ Thới.
Thành phố Long Xuyên.
Các tổ công tác được giao nhiệm vụ.
Trực tiếp xuống nhà hàng Bảo Giang.
Để truy bắt đối tượng.

trực tiếp xuống nhà hàng bảo giang
Chúng tôi nhận được lệnh.
Đồng chí trưởng phòng hình sự.
Nay là phó giám đốc công an tỉnh.
Chỉ đạo là đội chúng tôi.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Long Xuyên.
Cùng với phòng cảnh sát truy nã.
Xuống để nghe chăng.
Nhà hàng Bảo Giang.
Nằm ở phường Mỹ Thới.
Là đối tượng Thanh.
Đang ngồi ở đó.
Với hai ba đối tượng gì đó.
Nhưng khả năng là có.
Vô súng trong người.
Là được lệnh.
Chúng tôi phải là cẩn trọng.
Đến bắt đối tượng Thanh.
Chúng tôi mới.
Phối hợp xuống đến gần địa bàn.
thì chắc chắn là đối tượng thanh
Đang ngồi ở khu vực đó.
Và ngồi quay mặt ra.
Về hướng của quốc lộ.
91 thì chúng tôi mới bố trí lực lượng.
Tại nhà hàng Bảo Giang.
Lê Trọng Thanh đang ngồi ăn cùng.
Với một số đối tượng khác.
Hắn không biết rằng.
Dù đã dùng kế ve sầu thoát xác.
Để trốn tránh.
Sự trừng phạt.
Của pháp luật.
Nhưng hành tung của Thanh.
Đã không qua mắt.
Được cơ quan điều tra.
Gia đình mới tiếp cận chỗ y bác sĩ của bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An. Thì khi có nhiễm HIV thì đối tượng được chuyển từ bệnh nhân ở khoa điều trị thông thường xuống khoa nhiễm.
Sau khi phù phép cho Lê Trọng Thanh có kết quả xét nghiệm HIV dương tính.
Trần Tuyết Mai đã câu kết với bác sĩ trong bệnh viện để đưa ra kết luận Thanh bị S giai đoạn cuối.
Kèm nhiễm trùng cơ hội tiên lượng xấu.
Như vậy là đủ điều kiện để Thanh tạm đình chỉ chấp hành án.
Theo hồ sơ vụ án, ngày 22 tháng 10 năm 2010.
Thanh đã được Tòa án Nhân dân tỉnh Long An ra quyết định cho tạm đình chỉ chấp hành hình phạt tù, thời gian 6 tháng.
Trong thời gian này, Thanh lại cùng với Mai và người thân lập hồ sơ giả chết một cách rất tinh vi.
Như loan tin Thanh bị chết mất xác khi đi biển làm hợp đồng hỏa táng.
Làm đơn xin khai tử cho Thanh để nhằm mục đích được đình chỉ chấp hành hình phạt tù.
Gia đình nó phối hợp với bà Mai, mình đến liên hệ với chỗ nhà hỏa táng là để làm hợp đồng hỏa táng.
Thì lúc này đã chuẩn bị sẵn một cái quách, một cái quan tài giả để mang đi vào làm hợp đồng hỏa táng.
Khi vào hợp đồng hỏa táng ở trong nhà hỏa táng.
Thì đối tượng lại nói với lại cả chỗ nhân viên hợp đồng hỏa táng là.
Chỗ nhà hỏa táng của Mỹ Hòa, thành phố Xuyên này là đối tượng là đi biển chết.
Coi như là mất xác rồi, nhưng mà do cái vong của đối tượng này là yêu cầu là phải về.
Là gia đình phải làm một cái hỏa táng để cho ấm.
Để coi như là mang về thờ. Thì coi như là thì khi mà ở nhà hỏa táng, nhân viên hỏa táng.
Họ thấy cái đề nghị này cũng hợp lý.
Nếu mà xác định là phân hóa vai trò trách nhiệm trong vụ án.
Thì phải nói rằng đối tượng Trần Tiến Mai phải xác định đây là đối tượng chủ mưu.
Cầm đầu trong vụ án tổ chức trốn khỏi nơi giam.
Đối với cái đối tượng Thanh thì chỉ xác định là vai trò thực hành tội phạm thì cũng thực hiện tích cực.
Mẹ của Thanh cũng như em của Thanh thì vướng vào vòng lao lý.
Cũng một phần là do cái cách chăm sóc cũng như thương con của mình.
Là dẫn đến người mẹ cũng như người em bất chấp pháp luật.
Như vậy, Lê Trọng Thanh được ra khỏi trại giam bằng một quyết định hợp pháp của Tòa án Nhân dân tỉnh Long An.
Nhưng đã bị lừa dối về nội dung.
Mặc dù Trần Tuyết Mai, Lê Trọng Cường và Doãn Thị Nhàn không phải là đối tượng đang bị tạm giữ, tạm giam.
Nhưng trong hồ sơ vụ án.
Các đối tượng bị kết luận đã thực hiện hành vi phạm tội, trốn khỏi nơi giam với vai trò đồng phạm, giúp sức tích cực cho Thanh. Thì sau khi sử dụng tất cả đồng bộ các biện pháp để đấu tranh thì chúng tôi cũng đã gọi là làm rõ, bóc trần được cái sự thật, toàn bộ cái quá trình diễn biến kể từ khi Thanh cải tạo cho đến khi Thanh được.
Sau khi giả chết thành công, Thanh lên thành phố Hồ Chí Minh.
Bản tính giang hồ trong con người của hắn vẫn không thay đổi.
Dù với vỏ bọc là một con người khác, nhưng Thanh vẫn tiếp tục sinh sống bằng nghề đòi nợ thuê.
Giữa tháng 4 năm 2013, Thanh ngược về An Giang, dằn mặt một nhóm xã hội khác.
Với mục đích trả thù cho em trai Lê Trọng Cường.
Và từ đây, toàn bộ vở kịch về việc giả chết của Thanh đã bị lật tẩy. Vụ án mà trốn khỏi nơi giam này chỉ được phát hiện sau khi.
Cái hành vi mua bán vũ khí cũng như đi dọ phép giết người được các cơ quan tiến hành tố tụng ở An Giang phát hiện thì nó mới nổi bật ra cái vụ án này. Chứ từ đầu thì thật ra cái vụ án này cũng không ai phát hiện được cái việc các bị cáo đã thực hiện một loạt hành vi là từ tráo đổi máu giả bệnh cũng như làm hồ sơ bệnh án giả, chứng tử để mà thoát khỏi cái dòng pháp luật.
Đây là cái vụ án rất nghiêm trọng, thì thủ đoạn thì của các bị cáo thì nhiều bị cáo tham gia.
Thủ đoạn thì của các bị cáo thì rất là tinh vi, xảo quyệt, thể hiện cái sự là manh động như là liều lĩnh, bất chấp pháp luật.
Và nó cũng đã gây dư luận xấu trong xã hội.
Ngày 11 tháng 12 năm 2014, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Trần Tuyết Mai, Lê Trọng Thành, Lê Trọng Cường và Doãn Thị Ngàn đều với tội danh trốn khỏi nơi giam.
Tòa tuyên phạt bị cáo Trần Tuyết Mai 4 năm tù, bị cáo Doãn Thị Nhàn 2 năm tù, bị cáo Lê Trọng Thanh 4 năm tù, tổng hợp hình phạt theo các bản án trước đó.
Thanh phải chịu án là 20 năm 6 tháng tù giam.
Bị cáo Lê Trọng Cường 3 năm tù, cộng với án phạt về tội tàng trữ trái phép chất ma túy trước đó phải nhận 6 năm 6 tháng tù.
Những bản án này đã khép lại hồ sơ chuyên án về cuộc trốn khỏi nơi giam giữ, chấn động dư luận chưa từng có tiền lệ.